Kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý vừa được cập nhật. Mở đầu sẽ là những số liệu về dịch bệnh COVID-19. Theo bản tin dịch COVID-19 ngày 12 tháng 11 của Bộ Y tế cho biết, trong ngày hôm qua, nước ta có hơn 10.200 bệnh nhân COVID-19 khỏi bệnh, số ca mắc mới là 8.982 ca. Còn tại Hà Nội, Sở Y tế thành phố cho biết thành phố ghi nhận thêm 165 ca COVID-19 mới, trong đó có 27 ca trong cộng đồng. Và trước những diễn biến
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Bơi qua sông để hái cà phê.
Một người đàn ông tên Lê Trung Tuấn, 59 tuổi, ngụ xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Đã bất ngờ bị nước lũ cuốn trôi mất tích.
Cơ quan chức năng huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước phối hợp với các lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Và Ủy ban nhân dân xã Phú Sơn đang tổ chức tìm kiếm tung tích của nạn nhân.
Trước đó vào trưa ngày 12 tháng 11, nạn nhân bơi qua sông Lấp để vào dãy hái cà phê.
Tuy nhiên do vào mùa mưa, nước của dòng sông lấp lên cao, chảy xiết.
Nên ông Tuấn bị đuối sức, nước cuốn trôi mất tích theo về hướng xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng.
Công an huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An cho biết đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép một bánh heroin.
Vào tối ngày 10 tháng 11, công an huyện Quế Phong phát hiện đối tượng.
Lang Thanh Luân và Hà Thị Mỹ Duyên cùng chú tại huyện Quế Phong thuê.
Đi Hà Nội để giao dịch.
Đến 7 h 30 phút ngày 11 tháng 11, lực lượng chức năng bắt giữ hai đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin có khối lượng gần 350 gram.
Được biết, Luân là đối tượng đã có hai tiền án về ma túy.
Công an huyện Bình Chánh, tp Hcm đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thị Thu Thảo.
Sinh năm 1966, ngụ ở quận 8 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 11.
Thảo đến cửa hàng vàng Kim Thành Phương thuộc ấp 3 xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh.
Giả vờ hỏi mua vàng và yêu cầu cho xem mẫu.
Nhân viên của cửa hàng đã lấy bộ vòng gồm 7 chiếc vòng bằng vàng giới thiệu cho Thảo.
Lợi dụng sơ hở của nữ nhân viên, Thảo đã lấy một chiếc vòng vàng rồi nhanh chóng bỏ đi.
Phát hiện bị mất tài sản, nữ nhân viên đã đuổi theo.
Kịp thời khống chế đối tượng để giao cho lực lượng công an xử lý.
Tiếp sau đây là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh lúc 9 giờ của ANTV.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lương Văn Trường.
Sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại thôn 5, xã Hòa Bình, huyện Thủy Nguyên.
thành phố hải phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng lương văn trường
Ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Nguyễn Khánh Điệp, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ dân phố Thọ Xuân 2, thị trấn Núi Đối, huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Trương Thiên Dũng, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú.
Tại 14 trên 24 Lương Văn Can, phường Máy Tơ, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Bị công an quận Kiến An, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 692345860 và 06.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.